Trường Đại học Khoa học Xã hội và Nhân văn, Đại học Quốc gia Hà Nội vừa phối hợp với các nhà khảo cổ học Nhật Bản và Bảo tàng Hà Tĩnh.
Đã tiến hành khai quật thám sát khảo cổ học thương cảng cổ Hội Thống ở xã Xuân Hội, huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh.
Các nhà khảo cổ học Việt Nam và Nhật Bản đã tiến hành mở bốn hố khai quật.
Mỗi hố có chiều dài 2 m, chiều rộng 1 m, sâu 1,5 m tại địa điểm Cồn Bồi.
Cách di tích đền Cả 500 m về hướng đông và phía trước đình Hội Thống.
Hiện nay cơ quan chuyên môn đang tiến hành bóc tách lớp sinh thổ phía trên các hố khai quật.
Để tiến hành thăm dò phần sâu phía dưới các tầng văn hóa nhằm tìm kiếm hiện vật.
Đã phát lộ các mảnh gốm sành sứ cổ ở mặt trên các hố khai quật.
Được biết, cuộc khai quật khảo cổ học lần này nhằm bổ sung thêm tư liệu cho quá trình xác định quy mô.
Vị trí và vai trò của thương cảng cổ Hội Thống trong hệ thống thương mại biển ven bờ khu vực Bắc Trung Bộ Việt Nam.
Đây cũng là hoạt động nghiên cứu khảo cổ học phối hợp giữa trường Đại học Khoa học Xã hội và Nhân văn.
Đại học Quốc gia Hà Nội với Bảo tàng tỉnh Hà Tĩnh và trường Đại học Chiêu Hòa Nhật Bản.
Trong khuôn khổ chương trình nghiên cứu vai trò thương cảng cổ.
Trong đó có cảng biển Hội Thống và mối quan hệ giao thương giữa hai quốc gia Nhật Bản Đại Việt.
Trong tiến trình phát triển lịch sử của dân tộc.